Việt Nam đang có những lợi thế nhất định để phát triển mạnh mẽ nền kinh tế số trong tương lai.
Đây là thông tin được đưa ra trong hội thảo công bố báo cáo thường niên kinh tế Việt Nam năm 2019.
Với chủ đề Việt Nam trước ngưỡng cửa nền kinh tế số.
Đây là hội thảo do Trường Đại học Kinh tế Đại học Quốc gia Hà Nội.
Phối hợp cùng Viện Friedrich Naumann tổ chức hôm nay tại Hà Nội.
Xu hướng số hóa nền kinh tế và các hoạt động xã hội là nền tảng cho phép của cách mạng công nghiệp.
Lần thứ tư bùng nổ và đang diễn ra với tốc độ nhanh ở các nước đang phát triển.
Không nằm ngoài xu thế đó, trong quá trình chuyển đổi số, Việt Nam cũng đang có những lợi thế nhất định.
Cái tỷ lệ dân số trẻ này hay là cái tính mà dễ chuyển đổi nhanh nhẹn.
Thay đổi và tư duy cũng như là thoáng đạt của người Việt Nam.
Thế thì đặc biệt với những cái phát triển gần đây của Việt Nam như là cái khu vực tư nhân ngày càng mở rộng.
Hay là những cái hoạt động và cái giáo dục của Việt Nam hướng nhiều hơn.
Có cái sự dịch chuyển nhiều hơn vào các cái chương trình như là chương trình STEM chẳng hạn.
Thì đấy là những cái điều mà có thể là tạo thuận lợi cho Việt Nam.
Trong khuôn khổ của hội thảo, bên cạnh việc phân tích đánh giá về tình hình kinh tế thế giới và Việt Nam.
Các nhà nghiên cứu cũng đi sâu đánh giá, chỉ ra những cơ hội và thách thức.
Đối với các doanh nghiệp và xã hội Việt Nam trước bối cảnh mới.
Hơn lúc nào hết, các doanh nghiệp trong nước cần trau dồi kinh nghiệm.
Khắc phục những điểm yếu nhằm đáp ứng yêu cầu của xu thế phát triển.